Thành phố Cần Thơ, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Bảo hiểm xã hội Việt Nam tổ chức hội nghị về công tác tuyên truyền sau 3 năm thực hiện nghị quyết số 28 của Ban Chấp hành Trung ương về chính sách bảo hiểm xã hội.
Tính đến hết tháng 9 năm 2020, cả nước có hơn 15 triệu người tham gia bảo hiểm xã hội, gần 87 triệu người tham gia bảo hiểm y tế, đạt tỷ lệ bao phủ hơn 80.
Năm 2020 mặc dù bị ảnh hưởng của dịch COVID-19, nhưng số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện một số tỉnh thành vẫn tăng.
Để tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội hiệu quả hơn nữa, trong thời gian tới, Ban Tuyên giáo Trung ương và Bảo hiểm xã hội Việt Nam yêu cầu các cấp các ngành cần tập trung phát huy vai trò lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp trong công tác này, gắn với việc thực hiện các chính sách an sinh xã hội theo kế hoạch, chương trình cụ thể.